Sáng ngày 20 tháng 12, người dân phát hiện một người đàn ông nằm chết trước cổng ra số 3 bến xe miền Tây.
Tại phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm. Hiện công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an địa phương nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường.
Phối hợp công an quận Bình Tân làm rõ vụ việc.
Qua khám nghiệm trên người nạn nhân có một số giấy tờ và giấy chứng minh mang tên Nguyễn Đình Quý.
Tuổi quê Thanh Hóa, hiện ngụ tại phường 5 quận Phú Nhuận, tp hcm.
Cũng theo người dân, những ngày gần đây thường thấy người đàn ông lui tới khu vực này.
và ngồi nói chuyện với nhóm khoảng ba người nam sinh sống lang thang tại khu vực bến xe.